Ba đối tượng vận chuyển 30 kg ma túy tổng hợp cùng với vũ khí quân dụng vừa bị phát hiện và bắt quả tang tại ga Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Các đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy từ Lào vào Việt Nam qua địa bàn tỉnh Quảng Trị để đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 30 kg ma túy tổng hợp, một khẩu súng K59, 24 viên đạn, hai dao nhọn.
Đây là chuyên án lớn về phối hợp giữa lực lượng trong đánh bắt đối tượng ma túy có vũ khí nóng.
Hiện các lực lượng chức năng đang điều tra mở rộng, tiếp tục truy bắt đối tượng có liên quan.